Hiện nay, mặc dù hầu hết các huyện trong tỉnh Đồng Nai đều cho rằng ở địa bàn mình không còn tồn tại tình trạng giết mổ lợn trái phép.
Thế nhưng qua kiểm tra mới đây của lực lượng liên ngành tỉnh Đồng Nai lại cho thấy việc giết mổ lợn trái phép vẫn diễn ra hàng đêm dưới hình thức tinh vi hơn trước.
Điều này cho thấy độ vênh giữa các bản báo cáo so với những gì mà thực tế đang diễn ra.
Phản ánh sau của phóng viên truyền hình nhân dân.
Cách đây ít ngày, đoàn kiểm tra liên ngành gồm lực lượng Chi cục Chăn nuôi Thú y và Chi cục Quản lý Thị trường tỉnh Đồng Nai bất ngờ kiểm tra căn nhà ở ấp Võ Dõng, xã Gia Kiệm do ông Trần Thanh Hoàng làm chủ.
Tại đây, đoàn đã bắt quả tang ông Hoàng đang tổ chức giết mổ một số con lợn trên nền nhà dơ bẩn.
Trong chuồng còn có 48 con lợn khác cũng đang chờ giết mổ. Toàn bộ số lợn trên đều không có nguồn gốc và không được xác nhận kiểm dịch.
Đây là lần thứ năm trong một năm qua, ông Hoàng bị bắt quả tang về hành vi giết mổ lậu.
Và lần nào cũng vậy, ông Hoàng đều chấp nhận nộp phạt và tiếp tục tái phạm.
Bởi tôi không phải là tôi giết mổ lậu, tôi mua bán cũng giấy tờ đàng hoàng, tôi làm heo sạch đàng hoàng, tôi không có vi phạm một cái gì hết mà tôi cũng phạm là mổ lậu.
Chỉ có mà tôi không vào trong cái lò tập trung để tôi làm thôi, là bởi vì là đường xá nó trắc trở như vậy là tôi không làm.
Theo lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai, hiện nay tình trạng giết mổ lậu còn được tổ chức theo nhiều cách tinh vi, bài bản hơn.
So với trước đây. Cụ thể hàng đêm, nhiều chủ lò mổ lậu sẽ mang một vài con lợn đến lò giết mổ tập trung để giết mổ và lăn dấu kiểm dịch.
Số thịt lợn này sẽ được mang về và trộn lẫn với hàng chục con lợn đã được giết mổ lậu ở nhà.
Số thịt lậu nhờ đó sẽ được hợp thức hóa và mang ra bán đàng hoàng ở chợ.
Khi bị phát hiện ra chiêu thức này, các chủ lò lại đưa ra những lý do để biện minh cho hành vi của mình.
Lò nhà có mổ ngoài đó, ông xã ra ngoài đó, ông xã ra ngoài đó là để giao thịt.
Là cái một chúng tôi là phải.
Theo để đưa đi cho nó đúng luật.
Còn ở nhà tôi nói thật là một số người họ đòi những cái thịt sạch này.
Đấy, nên bây giờ các chú muốn thì cử.
Tôi nói thật, bây giờ các chú cứ lấy miếng thịt này so ở ngoài lò.
Tôi nói thật đấy, bây giờ các anh cứ nhìn đi.
Nhà tôi làm tới đâu là rất sạch sẽ thế đấy.
Bây giờ các anh cứ ra lò đi, làm sao mà sạch được như nhà tôi.
Trực tiếp nhiều đêm đi kiểm tra, đại diện lãnh đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đồng Nai.

Việc mới đây, chính quyền các địa phương trong tỉnh đều khẳng định đã xóa bỏ được tình trạng giết mổ lậu.
Nhưng qua kiểm tra thực tế nhiều đêm của đoàn liên ngành cho thấy.
Các bản báo cáo đều không đúng với những gì trên thực tế đang diễn ra.
Các địa phương thì thông thường ta có báo cáo, chắc có lẽ là sợ bị kiểm điểm cho nên là báo không còn.
Chính quyền địa phương là mang tính quyết định cái này, bởi vì là.
Cái ban chỉ đạo an toàn thực phẩm của các cấp đến cấp xã.
Và đồng thời là cái trách nhiệm với người chăn nuôi phải tổ chức họ quản.
Họ quản lý theo chuỗi.
Và cái chuỗi sản phẩm an toàn là cái quyết định cuối cùng.
Của cái chuyện mà nhà nước quản lý để cung ứng sản phẩm sạch cho người dân.
Các chủ lò mổ trái phép cho biết nếu mổ một con lợn trái phép.
Sẽ thu được khoản lợi nhuận từ 100 đến 110 ngàn đồng.
Nhưng nếu mang đến lò tập trung để giết mổ, họ chỉ còn lãi được 35 đồng.
Lợi nhuận từ việc giết trái phép rõ ràng là khá lớn.
Nên rất nhiều chủ lò mổ vẫn kiên quyết không đưa lợn vào giết mổ.
Tại các lò tập trung theo quy định.
Ngược lại, họ chấp nhận bị xử phạt mỗi khi bị bắt quả tang.
Và xem ra mức phạt từ 6 đến 10 triệu đồng cho mỗi lần bị xử phạt.
Đối với họ chưa đủ sức răn đe.